Hủ tục là phong tục tập quán đã lỗi thời lạc hậu, làm cản trở tiến trình phát triển.
Lâu nay, những hủ tục thường mang màu sắc mê tín đã trở thành vật cản.
Là gánh nặng truyền đời đối với các cộng đồng người, nhất là đồng bào dân tộc thiểu số.
Làm thế nào để bài trừ hủ tục hiệu quả?
Đó là câu hỏi tưởng dễ trả lời, nhưng để giải quyết thấu đáo vẫn còn nhiều điều đáng bàn.
Biện pháp quan trọng và hiệu quả nhất chính là tuyên truyền và giáo dục.
Bằng cách nào đó để người ta hiểu ra rằng đã là những hành vi sai trái độc ác để họ từ bỏ.
Đó là giải quyết vấn đề một cách.